Thông tin thêm về vụ thanh tra Sở Nội vụ tỉnh Đắk Lắk nhận hối lộ.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã thực hiện lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Quyết định tạm giữ đối với Trần Văn Tuệ sinh năm 1965, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Theo nội dung vụ việc, vào ngày 6 tháng 5, Sở Nội vụ tỉnh Đắk Lắk thành lập đoàn 7 thành viên, trong đó có ông Trần Văn Tuệ.
Nhiệm vụ của đoàn thanh tra là thanh tra các công tác tuyển dụng, điều động, bổ nhiệm công nhân viên chức và kiểm tra hồ sơ của cán bộ trên địa bàn huyện Krông Năng.
Theo phân công, vào ngày 25 tháng 6, ông Tuệ làm việc với trường trung học cơ sở Trần Phú, phát hiện hồ sơ của một nữ nhân viên trường này sử dụng bằng tốt nghiệp trung học phổ thông nghi là giả.
Ông Tuệ đã liên hệ yêu cầu người này đưa 200 triệu đồng để bỏ qua vụ việc.
Hôm sau, người phụ nữ trên đã đưa trước 15 triệu đồng, số tiền còn lại hẹn sẽ đưa sau. Trong khi đang giao dịch số tiền còn lại thì bị cơ quan công an bắt quả tang.
Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Phú An Thịnh Lên, địa chỉ tại số 137 139 Vành Đai Trong, phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với ông Ngô Minh Khâm để điều tra về hành vi trên.
Được biết hiện công an đã tiếp nhận khoảng 50 đơn tố cáo của người dân với số tiền tương đương khoảng 30 tỷ đồng liên quan đến việc mua bán dự án của Phú An Thịnh Lên.
Trước đó, từ năm 2017 đến năm 2018, rất nhiều khách hàng đã bỏ tiền từ hơn 400 triệu đồng đến gần 1 tỷ đồng mua nền đất tại các dự án Eco Garden, Eco Garden 3 và Eco Garden 5 ở hai huyện Cần Đước và Bến Lức, tỉnh Long An.
Người mua đã thanh toán tiền nhưng vẫn không được làm thủ tục sang tên. Công ty này đưa ra lý do không ra được giấy vì không phù hợp với quy hoạch.
Cuối cùng hai bên đành phải thanh lý hợp đồng. Tuy nhiên khách hàng mất rất nhiều lần đi lại để đòi tiền mà Phú An Thịnh Land mới chỉ trả được một phần.
Cùng với đó, vào tháng 4 năm ngoái, đại diện Ủy ban nhân dân huyện Cần Đước và Ủy ban nhân dân huyện Bến Lức đều cho biết không tiếp nhận hồ sơ nào của công ty cổ phần địa ốc Phú An Thịnh Land làm chủ đầu tư dự án Eco Garden 3 tại ấp 4 xã Long Hòa và dự án Eco Garden tại ấp Phước Vĩnh xã Long Trạch.
Cũng như chấp thuận chủ trương đầu tư cho dự án nào mang tên là Eco Garden 5 do công ty cổ phần địa ốc Phú An Thịnh Land làm chủ đầu tư.
Hội đồng tiêu hủy tăng vật Cục Thi hành án dân sự tỉnh Bình Dương vừa tiêu hủy hơn 12.800 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Đây là số tăng vật trong vụ án Đỗ Tấn Chức và đồng bọn vận chuyển trái phép khi bị lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện đã dùng xe bán tải đâm vào phương tiện của lực lượng cảnh sát giao thông làm 3 chiến sĩ bị thương.
Sự việc xảy ra vào ngày 7 tháng 3 năm 2018, đối tượng Nguyễn Thanh Phú điều khiển xe ô tô chở theo số thuốc lá lậu nói trên.
Khi đến đoạn đường thuộc phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một thì bị cảnh sát giao thông tỉnh Bình Dương phát hiện.
Lái xe không chấp hành hiệu lệnh dừng xe mà tăng ga bỏ chạy.
Khi tổ tuần tra truy đuổi xe của Phú thì bất ngờ Đỗ Tấn Chức điều khiển xe ô tô từ phía sau chạy tới.
Đâm trực diện nhiều lần vào xe mô tô đặc trủng của lực lượng cảnh sát giao thông để giải vây cho xe trước.
Vụ việc đã làm hai cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông ngã xuống đường bất tỉnh. Kiểm tra xe của các đối tượng.
Lực lượng công an phát hiện hơn 12.800 gói thuốc lá điếu ngoại hiệu ba số 5 không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an xác định Đỗ Tấn Chức và Nguyễn Thanh Phú dương tính với chất ma túy.